Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ.
Mực nước trên sông Hậu tiếp tục xuống thấp, xâm nhập mặn có xu thế tăng dần.
Tại rạch Cái Sâu, mặn xâm nhập từ 0,5 đến 1 phần nghìn.
Tại rạch Cái Cui, mặn xâm nhập từ 2 đến 2,5 phần nghìn và có khả năng ảnh hưởng.
Đến nước sinh hoạt, sản xuất, trồng trọt, chăn nuôi của người dân tại địa phương.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ đã đề nghị.
Các địa phương tăng cường công tác phòng tránh khô hạn, điều chỉnh cơ cấu sản xuất phù hợp.
Tránh lấy nước nhiễm mặn vào sản xuất canh tác làm ảnh hưởng đến cây trồng.
Đặc biệt các quận, huyện, thành phố Cần Thơ tăng cường công tác thủy lợi nội đồng.
Nạo vét kênh mương, khai thông dòng chảy và dự trữ nước ngọt phục vụ sản xuất trong mùa khô.